Vâng thưa quý vị, miền Bắc ngày hôm nay vẫn tiếp tục thời tiết nắng nóng với nhiệt độ từ 35 đến 38 độ C.
Đặc biệt là tại khu vực miền Trung, thời tiết nắng nóng trong vòng 3 tháng qua đã khiến cho một số nơi rơi vào tình trạng thiếu nước sản xuất nông nghiệp khi mà bước sang vụ hè thu.
Và đáng chú ý nhất là các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Vâng, chính vì vậy mà chính quyền các địa phương thì cần có kế hoạch cụ thể về việc mở cửa xả các hồ đập thủy lợi để không ảnh hưởng đến mùa vụ của bà con nông dân.
Và những dự báo chi tiết sẽ có trong phần sau của chương trình.